Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Điệp sinh năm 1961.
Trú tại thôn Cống Đá, xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái về tội giết người.
Vào khoảng hơn 12 giờ trưa ngày năm tháng 7, Nguyễn Quang Điệp đi bán hàng về.
Thì thấy Nguyễn Quang Đường sinh năm 1983, chú cùng thôn, là cháu ruột của mình đang ở trong nhà.
Do bực tức vì trước đó Đường thường xuyên đến nhà chửi bới.
Nên sau khi hỏi đường không trả lời, Điệp đã dùng dao chém liên tiếp nhiều nhát vào mặt và cổ.
Đã khiến Đường ngã gục tại chỗ.
Chưa hả giận, Điệp lấy một phích nước nóng rội lên mặt nạn nhân.
Rồi tiếp tục dùng dao chém thêm một nhát vào gáy đã khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Nguyễn Quang Điệp đến nhà mẹ đẻ của mình kể lại sự việc.
Và bị lực lượng công an bắt giữ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố vụ án.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với Ngô Trung Hiếu.
Trú tại thành phố Cao Bằng, Bế Nhật Duật, trú tại huyện Hòa An.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản và hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với Phạm Thanh Hương.
Vì hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào ngày 28 tháng 6 năm 2020, nhận được thông tin các đối tượng cho vay lãi nặng.
Thúc giục, gay gắt, đe dọa tấn công đòi nợ.
Phòng cảnh sát hình sự và công an thành phố Cao Bằng.
Đã phát hiện và bắt quả tang một số đối tượng giao dịch thu nợ.
Thu giữ nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Căn cứ tài liệu thu được cùng với lời khai của những người liên quan xác định.
Phạm Thanh Hương đã cho khách vay số tiền 3,6 tỷ đồng.
Thu gần 300 triệu đồng tiền lãi.
Bế Nhật Duật và Ngô Trung Hiếu cho các khách vay số tiền 420 triệu đồng.
Đã thu 294 triệu đồng tiền lãi.
Đinh Thị Ngọc Lan, chú tại thành phố Cao Bằng.
Đã cho các khách vay số tiền 3,9 tỷ đồng.
Thu gần 140 triệu đồng tiền lãi.
Trong quá trình đòi nợ thì Bế Nhật Duật và Ngô Trung Hiếu.
Đã có hành động, thái độ cử chỉ, lời nói, chửi bới đe dọa.
Uy hiếp tinh thần để lấy tiền.
Tạo cho một số khách vay sợ hãi.
Và nghĩ rằng Hiếu và Duật có thể dùng bạo lực.
Nếu như không để cho lấy tài sản.
Thưa quý vị, mặc dù là khu phố văn hóa.
Thế nhưng người dân trong hẻm 242 đường Tây Thạnh.
Phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Lại đang rất bức xúc.
Một bất cập đã tồn tại.
Ở đây nhiều năm, nhiều lần phản ánh.
Nhưng chính quyền địa phương vẫn chỉ dậm chân tại chỗ.
Mà không giải quyết được gì.
Bất cập đó là gì sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Như mọi ngày, những chiếc xe này.
Luôn nằm ì tại đây.
Gần một nửa đường hẻm 242 Tây Thạnh.
Đã bị nó chiếm dụng.
Theo nhiều người dân, khi có ô tô khác qua lại.
Thì không còn chỗ cho xe máy đi.
Ngoài ra, những lúc có trẻ em chơi đùa.
Thì những chiếc xe này gây khuất tầm nhìn.
Dẫn đến những tình huống nguy hiểm.
Bây giờ xe đậu như thế.
Thì thí dụ tôi nói.
Giả sử phía trong có những người từ trong hẻm đi ra.
Thì nó nguyên cái đoàn xe nó cũng đậu dài như vậy.
Thì đi ra thì cực kỳ nguy hiểm.
phía trong ngoài này ta chạy vô buổi chiều
Ví dụ giờ tan tầm là người ta đi làm về.
Ta chạy vô ở đây đâm ra thì rất là dễ bị gây tai nạn.
Thứ hai nữa là các cháu thiếu nhi.
Nó chạy nó đâu có phải ý thức như mấy được.
Nó từ trong nó văng xẹt ra, văng xẹt ra.
Thì cực kỳ nguy hiểm.
Gây bức xúc hơn cả lại nằm ở chính chốt dân phòng này.
Nó được xây dựng nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Cho khu phố văn hóa này.
Tuy nhiên, bà con lại chưa một lần thấy được chức năng của nó.
Thay vào đó, từ lâu.
Nó đã được sử dụng vào mục đích khác.
Chưa kể ai là người hưởng lợi.
Từ khi chuyển đổi mục đích.
Từ ngày mà dựng lên đến giờ.
Là không có một đồng chí nào.
Mà dân phòng đến trực cả.
Cũng như là diễn biến.
Tình hình về an ninh là phức tạp.
Thậm chí là có khi thức dậy.
Thấy có cả kim tiêm ở phía sau cái chòi này.
Bà con.
Khu phố này.
Cũng đã phản ảnh rất nhiều lần với chính quyền địa phương.
Tuy nhiên là việc giải quyết.
Ở đây là chưa triệt để.
Dựng lên chốt dân phòng nhưng mà từ lúc dựng lên.
Cho tới bây giờ.
Liên hệ Ủy ban nhân dân phường Tây Thạnh.
Quận Tân Phú trong giờ hành chính.
Nhưng phòng tiếp công dân đã khóa cửa.
Một chuyên viên tiếp chúng tôi đã lấy thông tin phản ánh.
Và cho biết sẽ có đại diện phường.
Liên hệ lại vào ngày hôm sau.
Nhưng điều đó đã không diễn ra.
Khi phóng viên liên hệ qua điện thoại với ông Phan Thanh Hòa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tây Thạnh.
Thì đã có bất ngờ trong câu trả lời.
Cái này là tụi tôi có gửi văn bản lên.
Bên ban an toàn giao thông của quận.
Để hỗ trợ xử lý.
Tại phường không xử lý được xe.
Xe tải. Dạ. Tụi tôi không xử lý được. Thế còn Rồi.
Còn cái kiosk, cái chốt dân phòng á.
Chứ đồn biên phòng.
Chỉ để mấy cái vật tư.
Của khu phố thôi chứ đâu có gì.
Trong đó đâu anh.
Cái chốt nó nhìn cái chốt nó dựng tôn nó hoài không.
Chứ đâu có được kiên cố gì đâu.
Vâng.
Theo chủ tịch phường Tây Thạnh thì.
Chốt dân phòng chỉ để đồ vật tư của khu phố.
Nhưng hình ảnh này chúng tôi ghi nhận được.
Bên trong lại hoàn toàn không phải như vậy.
Vật dụng là hàng chục vỏ lon bia.
Nằm lăn lóc sau cánh cửa.
Điều đáng nói nữa là vụ việc diễn ra trong thời gian dài.
Và đã có nhiều phản ánh từ phía người dân.
Nhưng chủ tịch phường lại khẳng định.
Chỉ trả lời thông tin báo chí qua văn bản.
Và theo thời gian quy định.
Có nghĩa trong vòng 30 ngày tới đây.
Phường Tây Thạnh mới có văn bản gửi cơ quan báo chí.
Về nội dung phản ánh trên.